82 ca, chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện được 24.030.280 mẫu cho 46.276.379 lượt người. Tình hình tiêm chủng vaccine phòng COVID-19. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 98.930.000.
tiêm mũi hai là ba mươi bốn sáu trăm linh tám bốn trăm tám mươi bốn liều
Xem xét đưa kit xét nghiệm covid mười chín vào diện bình ổn giá.
Đại diện Bộ Tài chính cho biết, Bộ đang đánh giá, rà soát để sửa đổi, bổ sung luật giá trong đó.
Nghiên cứu đưa mặt hàng trang thiết bị, vật tư y tế, kit xét nghiệm vào diện bình ổn giá.
Trên cơ sở đề xuất của Bộ Y tế về danh mục mặt hàng trang thiết bị, vật tư y tế cụ thể đưa vào bình ổn giá.
Trước đó, nhiều hiệp hội và doanh nghiệp đã kiến nghị đưa sản phẩm test nhanh COVID-19 vào diện bình ổn giá vì dịch còn kéo dài.
Theo Bộ Tài chính, trường hợp cần thiết phải điều chỉnh danh mục hàng hóa, dịch vụ thực hiện bình ổn giá.
Bộ Tài chính sẽ tổng hợp báo cáo chính phủ xem xét, trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định.
Theo khoản 2, điều 15 Luật giá năm 2012, khoản 1 điều 3, Nghị định số 177/2013/NĐ hướng dẫn.
Thi hành một số điều của luật giá cho thấy sản phẩm test nhanh covid mười chín.
Không thuộc danh mục hàng hóa dịch vụ thực hiện bình ổn giá theo quy định của luật giá và văn bản hướng dẫn thi hành.
Sáng ngày 11 tháng 11, thông tin từ Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đồng Nai ghi nhận 930 ca mắc COVID-19, nâng tổng số toàn tỉnh lên hơn 75.800 ca.
Về tình hình điều trị, hiện có 133 bệnh nhân covid mười chín đang được theo dõi, điều trị ở tầng ba.
Hơn 5.100 bệnh nhân đang điều trị ở tầng 2 và hơn 5.100 bệnh nhân đang được theo dõi.
Điều trị ở tầng 1. Đến nay, vẫn mới chỉ có hai địa phương triển khai cách ly F0 tại nhà.
Là huyện Trảng Bom và thành phố Biên Hòa với số lượng F đang theo dõi gần 1.400 ca.
Toàn tỉnh chỉ còn 35 khu cách ly tập trung đang hoạt động với công suất 8.400 giường bệnh.
Về tiêm phòng covid mười chín của Đồng Nai, đến nay tỷ lệ người tiêm mũi 2 đã đạt 81.
Số trẻ em từ 15 đến 17 tuổi đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín gần 58 trẻ.
Đạt tỷ lệ 19,6 số trẻ từ 12 đến dưới 18.
Bình Dương tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho học sinh lớp 9, thí điểm tiêm lớp 8 tại ba địa phương.
Ngày mười tháng mười một, các địa phương trên địa bàn tỉnh Bình Dương đồng loạt triển khai kế hoạch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho học sinh khối lớp 9 tại các trường trung học cơ sở trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời, thí điểm tiêm cho học sinh khối lớp 8 của thành phố Phủ Dầu Một, thị xã Bến Cát và thị xã Tân Uyên.
Trong đợt tiêm này, Bình Dương có 26.746 học sinh lớp 9 và 12.655.
Học sinh khối lớp 8 với tổng số liều vaccine Pfizer dự kiến tiêm là 39.
Bốn trăm linh một liều. Ngành y tế dự kiến hoàn thành đợt tiêm trong 2 ngày, ngày mùng 10 và ngày 11 tháng 11.
Ngày 12 tháng 11 tiêm vét cho những học sinh hoãn tiêm và bị bệnh nền.
Tính đến ngày mười tháng mười một, toàn tỉnh triển khai tiêm được 4 137 350 liều tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó có 76.221 liều vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Hàng loạt địa phương tăng ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Thường trực Sở Chỉ huy phòng dịch COVID-19 tỉnh Tây Ninh cho biết, trong ngày 10 tháng 11.
Số ca mắc COVID-19 trên địa bàn ghi nhận trong ngày lên tới 675 trường hợp, tăng 263 ca so với ngày 9 tháng 11.
Số ca mắc mới chủ yếu qua xét nghiệm sàng lọc, nhiều nhất ở thị xã Trảng Bàng, huyện Bến Cầu, Gò Dầu.
Và hiện nay chưa truy vết được các trường hợp liên quan.
Theo thống kê, chỉ trong vòng một tuần.
Từ ngày 3 đến ngày 9 tháng 11, toàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ghi nhận 806 ca mắc COVID-19.
Chiếm gần 15% tổng số ca trong đợt dịch lần thứ tư kéo dài hơn 4 tháng qua tại tỉnh này.
Nếu trước đây, các ca mắc chủ yếu ghi nhận ở các khu cách ly hoặc khu phong tỏa.
Thì tuần qua ghi nhận phần lớn ở cộng đồng với tỷ lệ chiếm tới 53% số ca mắc mới.
An Giang ghi nhận 597 ca mắc COVID-19 trong ngày 10 tháng 11, tăng 147 ca so với ngày 9 tháng 10.
Trong đó ca cộng đồng rất cao 263 ca.
Tổng số mắc COVID-19 từ ngày 15 tháng 4 đến nay của tỉnh này là 15.681 ca, có 19 trường hợp tái dương tính.
Ngày 10 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Trong vòng 24 giờ trên địa bàn tỉnh ghi nhận 234 ca mắc covid mới, trong đó có 130 ca ghi nhận trong cộng đồng.
Thành phố Cần Thơ ghi nhận 579 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới, trong đó có 111 ca trong khu cách ly.
Số cách ly tại nhà là 173 ca và 169 ca cộng đồng trong ngày mười tháng mười một.
Tổng số ca mắc covid mười chín ở Cần Thơ từ ngày 8 tháng 7 đến nay là 10.989 ca, đã điều trị khỏi 6.965 ca.
Cà Mau ghi nhận 180 ca mắc COVID mới ngày 10 tháng 11, trong đó có 90 ca đang cách ly, 8 ca trong khu phong tỏa và 76 ca trong cộng đồng.
Vĩnh Long ghi nhận 157 ca, trong đó có 45 trường hợp cộng đồng.
33 trường hợp qua khám và sàng lọc tại cơ sở y tế, 55 trường hợp là F1 được cách ly tập trung trước đó.
Và 24 trường hợp xét nghiệm sàng lọc tại một công ty trong ngày mười tháng một.